Trước khi vướng vào lao lý, ông Đỗ Anh Dũng từng gây xôn xao giới đầu tư bằng động thái xin chấm dứt hợp đồng đấu giá tài sản lô đất 24.500 tỷ đồng ở Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố, bắt tạm giam ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, cùng 6 bị can khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, ông Dũng và các cá nhân tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối, sử dụng 3 công ty thành viên và một số công ty liên quan, phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định của pháp luật, tổng giá trị là 10.
Bộ Công an xác định, sau khi huy động số tiền của nhà đầu tư, các bị cáo không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh của đại gia Đỗ Anh Dũng nổi tiếng nắm giữ hàng loạt dự án khủng.
Tại các vị trí đất vàng ở Hà Nội. Trước khi bị khởi tố, ông Dũng và tập đoàn này dính đến nhiều vụ lùm xùm trên thị trường đầu tư bất động sản và trái phiếu.
Huy động hàng nghìn tỷ đồng thông qua trái phiếu.
Đầu tháng 12 năm 2021, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội ghi nhận nhóm công ty liên quan đến tập đoàn Tân Hoàng Minh đẩy mạnh huy động vốn từ kênh phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Một trong số đó là công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông, đơn vị thành viên của Tân Hoàng Minh, đã huy động 450 tỷ đồng thông qua hai lô trái phiếu.
Để làm được điều này, nhiều tài sản đã được sử dụng để đảm bảo cho hai lô trái phiếu trên.
Trong đó có quyền sử dụng đất của Hoàng Hải Phú Quốc thuộc dự án Hoàng Hải Complex.
Trái phiếu còn được đảm bảo bằng 10 triệu cổ phần Cung điện Mùa Đông với mệnh giá là 27.163 đồng một cổ phiếu, thuộc sở hữu của bà Vũ Mỹ Linh.
Bên bảo lãnh thanh toán là Tân Hoàng Minh Group.
Năm 2021, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil cũng huy động lô trái phiếu 800 tỷ đồng vào tháng 7.
Lô 450 tỷ đồng vào tháng 8 và lô 500 tỷ đồng vào đầu tháng 11.
Mục đích đợt huy động này được cho là để hợp tác kinh doanh tại dự án Hoàng Hải Complex.
Bên bảo lãnh thanh toán vẫn là Tân Hoàng Minh Group.
Bên cạnh đó, một đơn vị nữa là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt cũng từng huy động thành công các lô trái phiếu với tổng giá trị lên đến 2.700 tỷ đồng.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước thống kê, từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Ba công ty thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Gồm công ty Ngôi sao Việt, công ty Cung điện Mùa Đông, công ty Soleil đã thực hiện 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ với tổng trị giá là 10.030 tỷ đồng.
Đến ngày 4 tháng 4, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có quyết định hủy bỏ 9 đợt chào bán trái phiếu này.
Trước đó, Tân Hoàng Minh từng đầu tư khoảng 1.000 tỷ đồng để thâu tóm lô đất kim cương tại ngã tư Hàng Bài, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội để xây trung tâm thương mại và tái định cư.
Năm 2011, doanh nghiệp được giao đất.
Quá trình triển khai, nhà đầu tư là công ty cổ phần Thời đại mới TNT, công ty con của Tân Hoàng Minh, xin điều chỉnh chiều cao công trình lên 12 tầng, song không được đồng ý.
Cuối cùng, Tân Hoàng Minh sang tay cho Masterise Homes để triển khai dự án bất động sản.
Tháng 6 năm 2015, tập đoàn này tiếp tục đấu giá khu đất, diện tích là 3.000 m2 tại số 23 Lê Duẩn, quận 1, tp Hồ Chí Minh và trúng với giá đấu cao nhất là 1.430 tỷ đồng.
Sau đó, tập đoàn gửi đơn đề nghị hủy kết quả đấu giá lên chính quyền tp Hcm với lý do là phương án đấu giá có sai phạm về mức giá.
Tiếp đó, vào tháng 6 năm 2016, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng đã đấu giá thành công cặp chóe hơn 6,5 tỷ đồng.
Xong khi thắng cuộc, ông chủ Tân Hoàng Minh lại từ chối mua tài sản do chính mình đã đấu trúng.
Năm 2017, đến lượt hàng loạt dự án của tập đoàn Tân Hoàng Minh tại Hà Nội bị thanh tra Bộ Xây dựng kết luận sai phạm.
Các sai phạm bao gồm một số gói thầu thi công hết hiệu lực, hồ sơ quản lý chất lượng không có biên bản nghiệm thu thiết bị thi công, nhiều nhà thầu không mua bảo hiểm theo cam kết. Đấu giá đất cao rồi xin bỏ cọc.
Tháng 12 năm 2021, công ty trách nhiệm hiếu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh, gây xôn xao giới đầu tư khi đấu giá thành công lô đất rộng hơn 10.000 m2 tại Thủ Thiêm, tp Hcm.
Phiên đấu giá khi đó có sự tham gia của 15 đơn vị, trong đó có nhiều cái tên quen thuộc như công ty trách nhiệm hữu hạn Capital Land, Vista, công ty cổ phần Quốc Lộc Phát, công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt, công ty cổ phần đầu tư kinh doanh bất động sản Hà An.
Giá khởi điểm đấu giá là 2.942,2 tỷ đồng.
Sau 70 lần trả giá của các đơn vị tham gia.
Phiên đấu giá, công ty Ngôi sao Việt đã vượt qua nhiều đối thủ để trúng đấu giá với mức giá là 24.500 tỷ đồng, cao gấp 8,3 lần so với giá khởi điểm.
Chia sẻ với báo chí, ngay sau khi thời điểm chúng đấu giá, ông Đỗ Anh Dũng nói bản thân rất vui bởi doanh nghiệp muốn tìm một quỹ đất đẹp để xây dựng một công trình lớn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Ông nhấn mạnh, lô đất sẽ được phát triển thành dự án khu nhà ở hỗn hợp thương mại, dịch vụ.
Tuy nhiên, vào ngày 11 tháng 1, ông Đỗ Anh Dũng bất ngờ có tâm thư gửi tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước để bày tỏ việc xin tự nguyện, đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá tài sản lô đất nêu trên.
Trong đó, ông Dũng nói 24.500 tỷ đồng là mức giá cao bất ngờ và khẳng định bản thân trước khi tham gia đấu giá cũng không bao giờ nghĩ đến.
Ông nói rằng vì lòng tự hào dân tộc và danh dự của các tập đoàn đầu tư bất động sản trong nước nên đã quyết tâm trả giá cao hơn 700 tỷ đồng để vượt qua một công ty nước ngoài.
Nhưng sau khi đấu giá, doanh nghiệp suy nghĩ, lắng nghe dư luận xã hội và thấy rằng kết quả chúng đấu giá ở mức cao như vậy có thể dẫn đến hệ lụy không tốt.
Ngày 25 tháng 1, công ty Ngôi sao Việt có văn bản gửi các cơ quan chức năng ở tp HCM đề nghị đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán tài sản đấu giá lô đất ở Thủ Thiêm.
Với việc đơn phương chấm dứt hợp đồng, công ty Ngôi Sao Việt chấp nhận từ bỏ số tiền cọc gần 600 tỷ đồng, đồng thời chấp nhận chịu mọi chế tài theo quy định của pháp luật.
Ngoài những lùm xùm trên, cuối tháng 12 năm 2021, Tập đoàn Tân Hoàng Minh cũng được chú ý khi Bộ Công an thu nhập tài liệu để xác minh, làm rõ thông tin về việc chấp thuận chủ trương đầu tư, quy hoạch xây dựng, kế hoạch giao đất và nghĩa vụ tài chính của 11 dự án tại Hà Nội của doanh nghiệp này.
Các dự án bao gồm The Le Pondo Hoàng Cầu, Trung cư De Palais, De Louis, Nguyễn Văn Huyên, De San Fares, Hàng Bài, The Leroy Soleil, Quảng An Tân Hoàng Minh, The El Dorado, Phú Thượng.
The Eldorado 2 Phú Thành, The Capital Trần Duy Hưng, Summit Building Trần Duy Hưng, The Jardin Royal Tân Hoàng Minh tại Đại Cồ Việt, Tân Hoàng Minh Lò Đúc và Tân Hoàng Minh Hoàng Mai.
Theo luật sư, tùy theo tính chất và mức độ vi phạm, việc phát hành trái phiếu riêng lẻ không tuân thủ quy định sẽ bị xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Ngày 4 tháng 4, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước quyết định hủy bỏ 9 đợt chào bán trái phiếu của ba công ty thuộc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn.
Tân Hoàng Minh. Cơ quan này cho biết, công ty Ngôi sao Việt, công ty Cung điện Mùa Đông, công ty Soleil là các công ty chưa đại chúng đã thực hiện 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ với tổng trị giá là 10.030 tỷ đồng trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Quyết định hủy bỏ các đợt phát hành trái phiếu được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đưa ra do ba công ty này có hành vi công bố thông tin sai sự thật, che giấu thông tin trong hoạt động phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Theo quyết định này, các tổ chức đăng ký.
Lưu ký trái phiếu có trách nhiệm dừng chuyển quyền sở hữu các trái phiếu của công ty Ngôi sao Việt, công ty Cung điện Mùa Đông, công ty Soleil thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh trong 9 đợt chào bán trên.
Phát hành trái phiếu riêng lẻ là gì?
Luật sư Nguyễn Thị Huyền Trang, giám đốc công ty luật Viên An cho biết, trái phiếu là loại chứng khoán xác nhận nghĩa vụ nợ của doanh nghiệp hoặc chính phủ với người nắm giữ.
Trái phiếu doanh nghiệp là loại chứng khoán có kỳ hạn từ một năm trở lên do doanh nghiệp phát hành, xác nhận quyền và lợi ích hợp pháp của người sở hữu đối với một phần nợ của doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Trái phiếu bao gồm nhiều loại như trái phiếu doanh nghiệp xanh, trái phiếu chuyển đổi, trái phiếu có đảm bảo và trái phiếu kèm chứng quyền.
Theo quy định tại khoản 4, điều 46 và khoản 2, điều 128 Luật Doanh nghiệp, chào bán trái phiếu riêng lẻ là chào bán trái phiếu không thông qua phương tiện thông tin đại chúng cho dưới 100 nhà đầu tư.
Không kể nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp và đáp ứng các điều kiện về đối tượng mua trái phiếu riêng lẻ.
Theo luật sư Trang, để chào bán trái phiếu, doanh nghiệp phải đáp ứng các điều kiện được quy định tại khoản 1, điều 9, Nghị định 153/2020 NDCP.
Bao gồm công ty cổ phần hoặc công ty trách nhiệm hữu hạn được thành lập và hoạt động theo pháp luật Việt Nam.
Thanh toán đủ cả gốc và lãi của các trái phiếu đã phát hành hoặc thanh toán đủ các khoản nợ đến hạn trong 3 năm liên tiếp trước đợt phát hành trái phiếu nếu có.
Trừ trường hợp chào bán trái phiếu cho chủ nợ là tổ chức tài chính được lựa chọn, đáp ứng các tỷ lệ an toàn tài chính, tỷ lệ đảm bảo an toàn trong hoạt động theo quy định của pháp luật chuyên ngành.
Có phương án phát hành trái phiếu được phê duyệt và chấp thuận.
Có báo cáo tài chính năm trước, liền kề của năm phát hành, được kiểm toán bởi tổ chức kiểm toán đủ điều kiện.
Nhà đầu tư mua trái phiếu đáp ứng đủ các điều kiện.
Luật sư Trang nói, các điều kiện này không áp dụng đối với chào bán trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền của công ty chứng khoán, công ty quản lý quỹ đầu tư chứng khoán không phải là công ty đại chúng, chào bán trái phiếu chuyển đổi hoặc trái phiếu kèm chứng quyền.
Theo luật sư Trang, theo quy định tại Điều 11 của nghị định này, quy định chào bán trái phiếu gồm các bước: doanh nghiệp chuẩn bị hồ sơ chào bán trái phiếu theo quy định, doanh nghiệp công bố thông tin trước đợt chào bán, doanh nghiệp tổ chức chào bán trái phiếu và doanh nghiệp thực hiện đăng ký, lưu ký trái phiếu.
Riêng đối với việc chào bán trái phiếu chuyển đổi, trái phiếu kèm chứng quyền của công ty đại chúng, công ty chứng khoán và công ty quản lý quỹ đầu tư chứng khoán, bắt buộc phải gửi một bộ hồ sơ chào bán trái phiếu đến Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Sau khi được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chấp thuận, doanh nghiệp mới được công bố thông tin trước đợt chào bán.
Trong vòng 10 ngày kể từ ngày hoàn thành đợt chào bán, doanh nghiệp phải báo cáo kết quả chào bán trái phiếu cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Ở góc độ pháp lý, luật sư Hà Huy Phong, giám đốc công ty luật Interco cho biết, doanh nghiệp phát hành trái phiếu không tuân thủ quy định về phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Tùy theo tính chất và mức độ vi phạm, sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Luật sư Phong cho rằng, việc xử phạt vi phạm hành chính thực hiện theo quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán, thị trường chứng khoán và quy định của pháp luật có liên quan.
Theo luật sư, về trách nhiệm dân sự, việc xử phạt tùy thuộc vào hành vi và mức độ vi phạm.
Chẳng hạn, đối với hành vi lập, xác nhận hồ sơ đăng ký chào bán, phát hành chứng khoán riêng lẻ có thông tin sai lệch, sai sự thật hoặc che giấu sự thật, có thể bị phạt tiền từ 400 triệu đồng đến 500 triệu đồng.
Đối với hành vi làm giả giấy tờ, xác nhận trên giấy tờ giả mạo chứng minh đủ điều kiện chào bán, phát hành trong hồ sơ đăng ký chào bán, phát hành chứng khoán riêng lẻ có thể bị phạt tiền từ 1 tỷ đồng đến 1,5 tỷ đồng.
Về trách nhiệm hình sự, người nào cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chào bán, niêm yết, giao dịch, hoạt động kinh doanh chứng khoán, tổ chức thị trường, đăng ký, lưu ký, bù trừ hoặc thanh toán chứng khoán gây thiệt hại cho nhà đầu tư từ 1 tỷ đồng đến dưới 3 tỷ đồng hoặc thu lợi bất chính từ 500 triệu đồng đến dưới 1 tỷ đồng, có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Nếu thuộc trường hợp thu lợi bất chính 1 tỷ đồng trở lên hoặc gây thiệt hại cho nhà đầu tư 3 tỷ đồng trở lên thì có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.